Kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức thời sự nóng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với những sai phạm xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh của cha con ông Đỗ Anh Dũng, chủ tịch tập đoàn và 13 đồng phạm đang thu hút sự quan tâm của dư luận. Ngay sau đây là những thông tin cập nhật mới nhất của chúng tôi về phiên xét xử này. Cách thức cha con ông chủ Tân
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Theo cáo trạng truy tố, để trả nợ và chi tiêu, ông Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo cấp dưới phát hành các gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ nhằm huy động vốn. Đánh cho anh em đi phát. Ông Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo cấp dưới sử dụng pháp nhân của ba công ty gồm Ngôi sao Việt, Soleil và Cung điện Mùa Đông.
Ngụy tạo các hoạt động kinh doanh bằng các hợp đồng khống, không có thật giữa nội bộ các công ty nói trên.
Để làm phương án phát hành các gói trái phiếu lẻ với tổng giá trị phát hành là 10.030 tỷ đồng để huy động tiền cho tập đoàn.
Để phát hành được trái phiếu, các bị cáo đã thông đồng thực hiện nhiều hành vi, thủ đoạn gian dối.
Ngoài ra, các bị cáo còn thông đồng với đơn vị kiểm toán, hợp thức số liệu báo cáo tài chính của ba công ty phát hành.
Đưa ra ý kiến chấp nhận toàn phần để đủ điều kiện phát hành trái phiếu.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng nêu rõ, các bị cáo còn ký các hợp đồng giả cách.
Chuyển nhượng trái phiếu, chạy dòng tiền khống, thể hiện việc công ty Tân Hoàng Minh thanh toán tiền mua trái phiếu.
Và dòng tiền từ ba công ty phát hành theo các hợp đồng hợp tác đầu tư.
Tạo lập giá trị ảo các gói phiếu.
Viện Kiểm sát xác định các bị cáo đã sử dụng tài sản của chính những hợp đồng hợp tác đầu tư khống.
Làm tài sản đảm bảo cho trái phiếu, từ đó tạo niềm tin, sử dụng pháp nhân, thương hiệu công ty Tân Hoàng Minh.
Để huy động, chiếm đoạt của 6.630 nhà đầu tư với tổng số hơn 8.643 tỷ đồng.
Số tiền này được các bị cáo sử dụng vào nhiều mục đích khác nhau, không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Trước khi diễn ra phiên tòa, các cơ quan tố tụng đã nhận.
Được đơn của hơn 1.200 nhà đầu tư là những bị hại trong vụ án xin giảm án cho các bị cáo.
Họ đề nghị tòa án, viện kiểm sát xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Bởi toàn bộ các bị cáo đều đã hợp tác tích cực với cơ quan cảnh sát điều tra.
Riêng đối với hai bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt, con trai bị cáo Dũng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh.
Các bị hại đề nghị các cơ quan tố tụng xem xét áp dụng chính sách khoan hồng đặc biệt.
Vì trong thời gian ngắn, họ đã nỗ lực khắc phục hoàn toàn 100% số tiền của người mua trái phiếu.
Là hơn 8.600 tỷ đồng, nộp vào tài khoản tạm giữ của cơ quan điều tra.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh xin lỗi và xin chịu trách nhiệm cao nhất.
Ngày 19 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã chính thức mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Đỗ Anh Dũng, sinh năm 1961, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và con trai là bị cáo Đỗ Hoàng Việt, sinh năm 1994, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị xét xử về tội danh trên là 13 bị cáo khác gồm.
Nguyễn Mạnh Hùng, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư.
Và dịch vụ khách sạn Soleil.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và Phùng Thế Tính, cựu giám đốc tài chính kế toán của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Trong phần thủ tục phiên tòa, thẩm phán Nguyễn Xuân Văn, chủ tọa phiên tòa cho biết.
Có 6.600 bị hại được triệu tập tới phiên xử, nhưng buổi sáng ngày 19 tháng 3 mới có 987 bị hại có mặt tham dự phiên tòa.
Do điều kiện phòng xử án không đủ chỗ, nên hội đồng xét xử đã dựng rạp lớn ngoài sân tòa án.
Để các bị hại trực tiếp theo dõi phiên tòa qua hệ thống màn hình.
Hai luật sư bào chữa cho ông Đỗ Anh Dũng là luật sư Giang Hồng Thanh, văn phòng luật sư Giang Thanh.
Và luật sư Nguyễn Trọng Nghĩa, công ty luật trách nhiệm hữu hạn Bisconcerns.
Theo hai luật sư, bị cáo Đỗ Anh Dũng đã thành thật xin lỗi các nhà đầu tư, gia đình, bạn bè thân thiết.
Cán bộ nhân viên của tập đoàn Tân Hoàng Minh đã vất vả, lo lắng, gặp nhiều khó khăn trong suốt 2 năm qua.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng xin nhận trách nhiệm cao nhất trong vụ án này.
Trước ngày diễn ra phiên xử, bị cáo Đỗ Anh Dũng gửi lời cảm ơn Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã áp dụng những biện pháp nhân văn.
Nhân đạo trong quá trình điều tra, truy tố, chuẩn bị xét xử đối với bị cáo.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng cảm ơn các cơ sở giam giữ đã quan tâm, chăm sóc, tạo điều kiện để bị cáo được hưởng chế độ sinh hoạt công bằng.
Bình đẳng, phù hợp với lứa tuổi và sức khỏe, giúp bị cáo có sự minh mẫn, tỉnh táo nhất để tham gia tố tụng.
Về nội dung kết luận điều tra và cáo trạng, bị cáo Đỗ Anh Dũng bày tỏ sự tôn trọng và thừa nhận những nhận xét.
Của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao là chính xác, đúng với diễn biến vụ án và hành vi của bị cáo.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng bày tỏ, khi đồng ý về chủ trương và phát hành trái phiếu.
Bị cáo không có ý thức, mục đích lợi dụng việc này để lấy tiền của người dân.
Khi phát hành trái phiếu, bị cáo xác định các trái chủ là những nhà đầu tư chiến lược.
Nếu không có họ thì phương án kinh doanh của bị cáo khó có thể thành công.
Ngoài ra, bị cáo luôn tâm niệm có vay có trả.
Hơn nữa, thời điểm đó.
Bị cáo đang phát triển rất nhiều dự án, nếu huy động trái phiếu khi đến hạn mà không trả.
Sẽ khiến uy tín của bị cáo và của tập đoàn Tân Hoàng Minh giảm sút.
Ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động kinh doanh, bán hàng của tất cả các dự án.
Thiệt hại sẽ lớn hơn rất nhiều.
Trong biên bản ghi ý kiến, bị cáo Đỗ Anh Dũng bày tỏ sự ăn năn, hối hận.
Vì nhận thức chưa đầy đủ của mình dẫn đến hậu quả của vụ án.
Ông Dũng trình bày, ngay sau khi vụ án xảy ra.
Bị cáo đã có đơn xin tự nguyện khắc phục hậu quả bằng cách bán tài sản.
Để có tiền trả lại các nhà đầu tư.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra, bị cáo liên tục nhắn nhủ tới gia đình.
Bạn bè, người thân tìm cách huy động mọi nguồn lực để thực hiện nguyện vọng này.
Trước khi kết thúc điều tra, bị cáo Đỗ Anh Dũng đã nộp hơn 5.651 tỷ đồng.
Cộng với số tiền cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu hồi hơn 2.992 tỷ đồng.
Toàn bộ hậu quả của vụ án.
Là hơn 8.643 tỷ đồng đã được giải quyết triệt để.
Loạt dự án hạng sang đầy tai tiếng của Tân Hoàng Minh.
Tân Hoàng Minh nổi danh là chủ đầu tư của nhiều dự án hạng sang.
Với những cái tên quý tộc cổ điển châu Âu như The Palais Louis, Nguyễn Văn Huyên.
The Lijoy Soleil Quảng An, The Lipon Dior Hoàng Cầu.
The Eldorado Phú Thanh, Phú Thượng, The Capital Trần Duy Hưng.
Nhưng tập đoàn này cũng từng dính không ít lùm.
Sùm, tai tiếng.
Trong đó phải kể tới vụ bỏ cọc đất Thủ Thiêm ở thành phố Hồ Chí Minh hồi tháng 1 năm 2000.
Trước đó, Tân Hoàng Minh cũng được giới đầu tư nhắc tên ở các dự án chậm tiến độ.
Đáng chú ý nhất là dự án căn hộ siêu sang The Palais de Louis.
Ở số 6 Nguyễn Văn Huyên, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Được khởi công xây dựng vào cuối năm 2009 và dự kiến hoàn thành vào năm 2010.
Nhưng cho đến thời điểm sau khi ông Dũng bị khởi tố.
Dự án này vẫn chưa hoàn thiện.
Điều đáng nói, đây được coi là dự án có mức giá siêu đắt.
Căn hộ The Palais de Louis được giao bán với mức giá lên tới 145 triệu đồng một mét vuông.
Tương đương khoảng 13 tỷ đồng đến 27 tỷ đồng, tức 1,3 triệu đô la Mỹ một căn.
Tuy nhiên, do chậm tiến độ, chủ đầu tư đã phải trả lại toàn bộ tiền đặt cọc cho khách hàng.
Năm 2017, Thanh tra Bộ Xây dựng từng ban hành kết luận thanh tra 3 dự án.
Vi phạm trong quá.
Trình triển khai xây dựng của tập đoàn Tân Hoàng Minh tại Hà Nội.
Gồm The Le Pont Hoàng Cầu, The Palais Louis và The Le Soi Soleil Quảng An.
Tại dự án The Play Louis, một số gói thầu thi công đã hết hiệu lực.
Hồ sơ quản lý chất lượng không có biên bản nghiệm thu thiết bị thi công.
Tám nhà thầu không mua bảo hiểm theo cam kết của hợp đồng.
Còn hai dự án The Le Point Hoàng Cầu và The Leroy Soleil Quảng An.
Có nhiều vấn đề như chủ đầu tư thẩm định công tác thiết kế bản vẽ thi công.
Dự toán xây dựng.
Công trình chưa đúng mẫu quy định trước khi phê duyệt.
Một số gói thầu, cán bộ tư vấn giám sát không thực hiện giám sát theo đề cương.
Đã được chủ đầu tư chấp thuận và quy định của pháp luật về quản lý chất lượng công trình xây dựng.
Tại Hà Nội, lô đất ở số 22-24 Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm.
Được mệnh danh là lô đất kim cương khi sở hữu vị trí đắc địa nhiều mặt tiền.
Cũng là một trong những dự án đầy tai tiếng của Tân Hoàng Minh.
Khu đất dự án này có giá đền bù.
Thuộc hàng cao nhất Hà Nội, một số vị trí lên tới 1 tỷ đồng một mét vuông.
Các căn hộ ở đây được giao bán với giá từ 7 đến 35 tỷ đồng, sở hữu sổ đỏ vĩnh viễn.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã dành 7 năm để có thể nhận được giấy phép quy hoạch cho dự án.
Tuy nhiên cuối cùng, Tân Hoàng Minh đã sang tay cho Masterise Home.
Để triển khai dự án bất động sản hàng hiệu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tháng 6 năm 2015.
Tân Hoàng Minh từng trúng thầu khu đất vàng 3.000 m2.
Tại số 23 Lê Duẩn, quận 1, với mức giá cao nhất là 1.430 tỷ đồng.
Cao gấp 2,6 lần giá khởi điểm, rồi sau đó đề nghị hủy kết quả.
Vì cho rằng đơn vị tổ chức có sai phạm về mức giá.
Đến tháng 6 năm 2016, doanh nghiệp lại đề nghị được tiếp tục mua lô đất trên.
Ngoài số tiền trúng đấu giá, Tân Hoàng Minh phải nộp thêm 260 tỷ đồng tiền phạt.
Khi đó, tập đoàn này cho hay.
Đến quý 3 năm 2017 sẽ khởi công xây khu phức hợp văn phòng, trung tâm thương mại dịch vụ.
Nhưng đến năm 2019, mảnh đất này đã được chuyển nhượng cho Techcombank.
Những thông tin liên quan đến phiên xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh.
sẽ còn được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Mời quý vị đón xem.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.
hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo